Đồng hành cùng cán bộ chiến sĩ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vượt qua đại dịch.
Sáng ngày 21 tháng 7, chuyến xe chở lương thực thực phẩm do cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và các nhà hảo tâm tự nguyện đóng góp đã xuất phát từ Huế với mong muốn san sẻ yêu thương.
Chung tay cùng miền Nam vượt qua đại dịch COVID-19.
Thấu hiểu và sẻ chia những khó khăn của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trước ảnh hưởng trực tiếp của đại dịch covid mười chín.
Ban giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo phòng hậu cần.
Các tổ chức đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn phát động phong trào.
Trong toàn cán bộ chiến sĩ cùng chung tay hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh.
Với tinh thần san sẻ yêu thương, chung tay vượt qua đại dịch.
Sau một thời gian ngắn vận động, sáng ngày 21 tháng 7.
Hàng chục tấn lương thực, thực phẩm như gạo, mì tôm, rau củ quả, đồ đóng hộp.
Với tổng trị giá gần 500 triệu đồng do cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đóng góp và ủng hộ từ người dân, doanh nghiệp, các đơn vị hảo tâm trên toàn địa bàn.
đã được tập kết đưa lên xe.
Gần trưa cùng ngày, chiếc xe container đã được xuất phát đi thành phố Hồ Chí Minh.
Để hỗ trợ cho cán bộ chiến sĩ công an Thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Trong vấn đề là giải quyết một phần khó khăn để kịp thời phòng chống dịch có hiệu quả.
Thì Thường vụ Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã kịp thời chỉ đạo.
Các đơn vị chức năng khẩn trương.
và các đơn vị chức năng khẩn trương
Lương thực thực phẩm đảm bảo thuận lợi nhất.
Và khẩn trương là huy động phương tiện để tập kết và di chuyển vào bàn giao.
Cho lực lượng công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi đoàn công tác xuất phát đi thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh cùng ban giám đốc công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã trực tiếp gặp gỡ, động viên tinh thần.

Các đồng chí cũng mong muốn cán bộ chiến sĩ vào vùng dịch.
Hoàn thành nhiệm vụ vận chuyển nhu yếu phẩm đến địa điểm an toàn.
Đồng thời đảm bảo sức khỏe, thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Hiện nay thì tình hình diễn biến dịch bệnh Covid rất là phức tạp.
Tại các khu vực tỉnh miền Nam.
Trước tình hình đó thì lực lượng công an đã chủ động xây dựng những giải pháp.
Để tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp tỉnh.
Có những cái biện pháp đảm bảo cái sự an toàn.
Cho công tác chống dịch tại địa phương.
Bên cạnh đó thì đã bổ sung lực lượng, cơ cấu lại lực lượng, cơ sở vật chất.
Rà soát các điều kiện đảm bảo khác để cùng tham gia các lực lượng.
Phòng chống dịch một cách hiệu quả.
Trước đó cũng bằng việc làm thiết thực ý nghĩa.
Đoàn thanh niên, Hội Phụ nữ, Công đoàn Công an tỉnh cũng đã hỗ trợ.
Tấm chắn giọt bắn, 1 tấn gạo và 200 chai nước rửa tay sát khuẩn.
Cho nhân dân thành phố Hồ Chí Minh với mong muốn chung tay san sẻ khó khăn với.
Con nhân dân thành phố mang tên Bác trong cuộc chiến chống dịch covid mười chín.
Những món quà gửi về miền Nam là tấm lòng của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chia sẻ phần nào gánh nặng, giúp người dân thành phố Hồ Chí Minh thêm động lực vươn lên.
Vượt qua những khó khăn vất vả do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Tiếp tục chung tay cùng cả nước đẩy lùi dịch bệnh, sớm trở lại cuộc sống bình thường.